Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của các bộ ban ngành, mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể chính trị xã hội trung ương vào dự thảo văn kiện Đại hội Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Lần thứ 17, nhậm ký 2020-2025. Hội nghị diễn ra dưới sự chủ trì của đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Các ý kiến tại hội nghị đánh giá cao nội dung dự thảo báo cáo đã bao trùm trên các lĩnh vực.
Đánh giá toàn diện những kết quả đạt được trong nhiệm kỳ qua, thẳng thắn chỉ ra những mặt còn tồn tại, hạn chế.
Để từ đó đề ra những giải pháp để khắc phục. Đồng thời đề nghị Thành ủy Hà Nội xác định lộ trình cụ thể.
Trong việc thực hiện mục tiêu xây dựng thủ đô xứng đáng là trung tâm đầu não chính trị, hành chính quốc gia.
Trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế, xây dựng thành phố thông minh.
Đặc biệt, xác định rõ nhiệm vụ, giải pháp nhằm tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh. Trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Giữ vững ổn định chính trị, bảo đảm an ninh và trật tự, an toàn xã hội.
Tiếp thu các ý kiến, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đánh giá đây là những ý kiến tâm huyết.
Thể hiện trách nhiệm, tình cảm với thủ đô và khẳng định những ý kiến này sẽ góp phần nâng cao chất lượng báo cáo chính trị của Đảng bộ thành phố.